các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tràn từ trên đồi xuống đường và nhà dân khi mưa lớn từng xảy ra nhiều lần ở Bình Thuận. Cách vị trí sạt lở cát ở phường Mũi Né sáng ngày 21 tháng 5 khoảng 200 mét, cũng từng xảy ra vụ sạt lở cát từ công trình xây dựng bất động sản phía trên, khiến một nhà hàng bên dưới bị vùi trong bùn cát. Ở xã Tiến Thành, phía nam thành phố Phan Thiết, cũng từng xuất hiện lũ cát tràn từ công trình xây dựng phía trên xuống đường ven biển, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Lý giải nguyên nhân cát tràn xuống đường ven biển ở Mũi Né sáng ngày 21 tháng 5.
Một lãnh đạo Sở Xây dựng Bình Thuận cho rằng, dự án bất động sản Centora Villa chưa tuân thủ các quy định về phòng chống thiên tai.
Sở Xây dựng Bình Thuận đã yêu cầu chủ đầu tư công trình này phải săn lấp các điểm sạt lở.
Có giải pháp phòng khi mưa lớn, cát lại tiếp tục tràn xuống đường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết Phan Nguyễn Hoàng Tân cho biết.
Hệ thống thoát nước của dự án không đồng bộ, không thoát được nước mưa.
Khiến lượng nước tràn thành dòng xe đất, kéo theo cát tràn xuống đường.
Đối với điểm tràn cát ở phường Hàm Tiến cũng xảy ra sáng ngày 21 tháng 5.
Ông Tân cho biết do hệ thống thoát nước từ đường 706B chưa đồng bộ.
Hệ thống thoát nước không phát huy tác dụng. Khi mưa lớn, vỡ bờ hồ chứa trên cao.
làm cho nước tràn xuống phía dưới.
Để khắc phục tình trạng này, sáng ngày 22 tháng 5, Sở Xây dựng Bình Thuận đã có văn bản đề xuất.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan chuyên môn khẩn trương xây dựng công trình thoát lũ.
Tại đường 706B nhằm tạo lối thoát nước khi mưa lớn.
Ngày 22 tháng 5, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thanh Ca, giảng viên cao cấp Trường Đại học Tài nguyên Môi trường Hà Nội.
nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Biển và Hải đảo, Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết.
Địa hình ven biển Bình Thuận có nhiều đồi cát.
Những đồi cát này được hình thành từ tác động của gió và nước mưa chảy tràn qua nhiều năm.
và kết cấu khá chặt chẽ. Ông Ca cho biết do.
Đụn cát ở mức độ vừa phải, cân bằng, mặt đồi lại được cây cỏ, thực bì bao phủ.
Nên cát ở đây rất khó sạt lở, ngay cả trong những trận mưa lớn.
Tuy nhiên theo ông ca, ở những đồi cát được đào xới làm dự án.
Thì đã bị làm sạch thực bì hoặc bê tông đường trong dự án.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thanh Ca giải thích thêm rằng.
Do không còn cây cỏ nên khi mưa lớn, dòng chảy mặt rất lớn.
Dòng chảy này sẽ xói mòn bề mặt, tập trung vào một số khu vực thấp hơn.
Và tạo ra các khe nứt lớn với độ dốc lớn.
Các khe nứt này chính là nguyên nhân làm cho khối đất cát trở nên mất ổn định.
Hoạt động săn lấp mặt bằng trước đó cũng làm xáo trộn, chuyển dịch đất cát.
Tạo ra các khu vực đất cát không ổn định, dễ thấm nước, dễ sạt lở và hóa lỏng.
Các khối đất cát lớn thấm đẫm nước sẽ tạo ra áp suất thủy tĩnh rất lớn.
Làm đất cát sụt xuống theo các khe nứt, bị hóa lỏng tạo ra các lũ cát.
Chảy xuống đường và khu dân cư như vừa xảy ra ở Bình Thuận.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thanh Ca cho rằng.
Ngay cả các khu vực đã xây dựng nhà cửa, công trình.
Nếu được thiết kế và xây dựng kỹ thuật không phù hợp.
Thì sạt lở có thể tàn phá nhà cửa, công trình, gây thiệt hại tài sản.
Có khi cả tính mạng con người.
Để tránh lũ cát tương tự xảy ra trong tương lai.
Cần phải cẩn trọng trong việc làm thay đổi những cân bằng trong tự nhiên.
Ở các đồi cát ven biển Bình Thuận.
Khi xây dựng công trình ở đồi cát ven biển.
Cần có những khảo sát địa chất, thủy văn cẩn trọng.
Để xây dựng phương án chống sạt lở một cách phù hợp.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thanh Ca đề xuất.
Đối với một số khu vực có nguy cơ sạt lở lớn.
Phải dùng biện pháp công trình, khoan và lắp đặt các ống thoát nước ngầm.
Đồng thời xây dựng một số tường chắn tại các khu vực sung yếu.
Để ngăn cát sạt lở xuống đường và khu dân cư.
Ngoài ra, cần hạn chế việc làm sạch lớp phủ thực vật tại bề mặt.
Hoặc khôi phục lại lớp phủ thực vật này.
Nhằm giảm tốc độ dòng chảy mặt, ngăn chặn việc hình thành các rãnh sói.
Để ngăn tình trạng cát tràn diễn ra trên tuyến đường Mũi Né.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đã yêu cầu chủ đầu tư công trình bất động sản.
Có phương án điều chỉnh thoát nước và có người túc trực.
Để xử lý kịp thời trong trường hợp tiếp tục mưa lớn.
Ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Đã lên phía sau đồi cát tràn để quan sát nguồn nước từ phía đường Võ Nguyên Giáp.
Hay còn gọi là tỉnh lộ 706B tràn xuống.
Theo ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, thay vì hệ thống thoát nước.
Từ đường Võ Nguyên Giáp đồng bộ dẫn nước mưa theo cống ra biển.
Thì hệ thống cống từ đường này có như không có.
Khiến nước mưa chảy tự do tạo thành cái ao nước trên cao ngay phía sau nhà dân.
Khi lượng nước quá lớn, vỡ bờ.
Thành dòng chảy xiết tràn xuống đường mang theo cát lấp vào nhà dân cao tới 1 m.
Để khắc phục và tránh tình trạng mưa tiếp tục vào đêm ngày 21 tháng 5.
Ubnd tp Phan Thiết đã cho xe múc đắp thành bờ đê phía trên cao đường Nguyễn Đình Chiểu.
Chia cắt dòng chảy, không để nước đọng thành ao.
Tuy nhiên, theo ông Phan Nguyễn Hoàng Tân thì đây chỉ là giải pháp tình thế tạm thời.
Cũng theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết, khoảng 14 giờ chiều ngày 21 tháng 5.
Điểm cát tràn ở phường Hàm Tiến gây tắc nghẽn tuyến đường ven biển Mũi Né đã được thông xe.
Các lực lượng bắt đầu cho nước đến rửa đường.
Tuy nhiên, tại điểm tràn cát tại khu vực đầu đường Huỳnh Thúc Kháng thuộc phường Mũi Né.
Do lượng cát tràn xuống đường quá nhiều, các lực lượng đang khẩn trương rửa đường.
Dọn dẹp vệ sinh cho người dân và du khách lưu thông.
Theo diễn biến dự báo thời tiết từ Đài khí tượng Thủy văn Bình Thuận.
Chiều tối ngày 21 tháng 5, khu vực ven biển Bình Thuận khả năng vẫn còn mưa lớn.
Trước đó, rạng sáng ngày 21 tháng 5, tại tỉnh Bình Thuận, mưa lớn kéo dài trong đêm.
Khiến lũ cát đỏ từ đồi cao tràn xuống lấp một đoạn đường Huỳnh Thúc Kháng.
Phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết. Hậu quả khiến nhiều xe máy, ô tô đi ngang.
Bị lún nửa thân xe không kéo ra được, cát tràn xuống chảy vào.
Gây ngập úng nhà hàng Đại Dương Xanh tại khu vực này.
Rất may vụ việc không gây thương vong về người.
Cùng thời điểm trên, cát tràn xuống đường Nguyễn Đình Chiểu.
phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết với lực chảy mạnh.
Bùn cát dày trên mặt đường làm lún ba xe ô tô và một số xe máy không chạy kịp.
Tại hiện trường, bùn cát và nước mưa kéo dài một đoạn khoảng 1 km.
Khiến các xe máy phải chạy lên lề để qua vị trí này.
Cát đỏ còn vùi lấp một nhà dân gần đồi và 10 xe máy đang để ở bãi xe gần đó.
Một số người dân khi thấy cát tràn đã chạy ra khỏi nhà.
Lực lượng chức năng huy động gần 20 xe.
Tải, xe xúc, xe múc, 200 công nhân lao động cùng các lực lượng vũ trang khắc phục sự cố.
Ông Phan Văn Đăng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Có mặt tại hiện trường chỉ đạo lực lượng chức năng huy động tối đa máy móc.
Thiết bị khẩn trương, hỗ trợ khắc phục hậu quả, thống kê thiệt hại và đề xuất hỗ trợ người dân.
Tính đến 13 h ngày 21 tháng 5, tuyến đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến và Huỳnh Thúc Kháng.
Phường Mũi Né đã được dọn dẹp một phần mặt đường, các phương tiện có thể lưu thông qua lại bình thường.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục phối hợp dọn dẹp cát bên lề đường trong các khu du lịch và nhà dân.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận yêu cầu các địa phương thường xuyên theo dõi, dự báo tình hình thời tiết.
Đặc biệt là bản tin cảnh báo mưa lũ, hướng dẫn người dân để giảm thiểu thiệt hại.
Đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại, có hướng đề xuất hỗ trợ cho người dân.
Trưa ngày 21 tháng 5, hơn 7 tiếng sau sự cố, anh Cường, 37 tuổi, tài xế trung chuyển khách của nhà xe Hạnh Cà Phê.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại khoảnh khắc lũ cát tràn xuống đường khiến mình suýt mất mạng.
Đêm ngày 20 tháng 5, anh được giao lái ô tô 16 chỗ trực ở gần chợ Mũi Né để chở khách về văn phòng công ty.
Sau đó chuyển sang xe lớn chạy vào Sài Gòn.
Khoảng 2 giờ ngày 21 tháng 5.
Tài xế Cường nhận điện thoại công ty báo xe giường nằm chở khách vừa xuất bến Mũi Né bị mắc lầy.
Do cát tràn xuống trước nhà hàng Viễn Phương, cách văn phòng công ty gần 2 km.
Công ty yêu cầu anh tới đây để đón khách.
Lúc vừa chạy qua nhà hàng làng trài Mũi Né trên đường Huỳnh Thúc Kháng, cách điểm đón khách hơn 200 mét.
Anh thấy phía trước có nước từ trên đồi cao chảy xuống tràn qua đường, song xe vẫn chạy qua được.
Tuy nhiên, khi ô tô đi qua chừng 100 mét, anh nghe thấy tiếng động lớn như nứt gãy ở phía.
Trên đồi, lũ cát đổ xuống ao ạt. Tài xế đạp ga mạnh để vượt xe qua nhưng không kịp.
Bùn cát ngập lên cao rồi vùi lấp khiến ô tô không thể nhích thêm.
Thấy điều không lành, tài xế Cường nhanh chóng mở cửa ra khỏi xe.
Anh Tính đi bộ tìm cách thoát, xong khu vực ngập cát, anh phải di chuyển chậm từng chút một.
Khi lội được một đoạn, thêm đợt lũ cát trên đồi tràn xuống, vùi đến ngực và đẩy tài xế trôi xa hơn 20 mét.
Anh cố gắng bám vào thanh rào sắt bên đường.
Dậy rồi bò vào chỗ có bê tông và cố gắng hết sức vượt qua khỏi vũng bùn.
Anh Cường bàng hoàng kể lại thời điểm đó, anh nghĩ cố gắng bám vào vật gì để thoát ra ngoài.
Nếu nằm đó lũ cát vùi lên ngạt thở thì khó qua khỏi.
Anh Cường cũng cho biết một số người đi xe máy qua đây cũng bị bùn vùi lấp, bỏ chạy thoát kịp.
Đợt lũ quét tối qua cũng tràn xuống, vùi lấp khoảng 300 mét đường Nguyễn Đình Chiểu.
Phường Hàm Tiến, cách điểm tài xế Cường gặp nạn khoảng 8 km, gây ách tắc giao thông.
Hàng chục nhà dân và nhà hàng quán ăn ven đường bị ảnh hưởng nặng.
Sự cố cát đỏ tràn xuống thường diễn ra ở biển Mũi Né và thành phố Phan Thiết mỗi khi mưa to.
Lần gần đây nhất là đầu tháng 10 năm 2023, nước lũ làm cát đỏ trên đồi tràn xuống khu dân cư.
Và đường ven biển xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, gây ách tắc giao thông kéo dài hơn 500 mét.
Mũi Né thuộc thành phố Phan Thiết là địa điểm du lịch nổi tiếng ở Bình Thuận.
Thu hút nhiều du khách nước ngoài.
Nơi đây đang được đầu tư nhiều hạ tầng giao thông để quy hoạch thành khu du lịch quốc gia với tổng diện tích 14.760 ha. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.